Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới vừa qua, nhiều điểm trường tại các huyện Gio Linh, Hải Lăng, Vĩnh Linh, Triệu Phong của tỉnh Quảng Trị bị ngập và tốc mái.
Nhà trường đã phải cho học sinh nghỉ học. Ngay sau khi nước rút, thầy và trò các trường lại cùng nhau thu dọn đồ đạc.
Quét dọn trường lớp để việc học tập giảng dạy sớm trở lại bình thường.
Tại trường trung học cơ sở Hội Yên, xã Hải Quế, huyện Hải Lăng, đến sáng qua, sân trường vẫn còn ngập nước.
Các em học sinh lại đến trường để tiếp tục việc học sau 5 ngày nghỉ học tránh lũ.
Tranh thủ thời gian ra chơi, thầy và trò lại cùng nhau dọn dẹp vệ sinh lớp học.
Do vị trí của trường ở vùng thấp trũng, mỗi năm trường trung học cơ sở Hội Yên lại bị ngập từ 2 đến 3 lần.
Năm nay, nước lũ lên cao hơn mọi năm, vì vậy cần ít nhất 3 ngày nữa nước mới có thể rút đi hết.
Đến bây giờ trường em vẫn còn ngập nên việc đến trường của em rất là khó khăn.
Vào giờ ra chơi, em cùng các bạn và thầy cô dọn dẹp vệ sinh trường học.
Để việc học tập được thuận lợi hơn.
Khi nước vào thì thầy và cô thầy cô giáo trong nhà trường thì phải túc trực 100%.
Để mà vận chuyển những cái dụng cụ học tập hàng cũng giống như hồ sơ của khu hiệu bộ.
Đặc biệt cái khu hiệu bộ ở đấy là rất là thấp, vận chuyển lên cái khu vực cao đó là dãy lầu.
Trong ngày hôm nay thì nước vừa rút thì nhà trường điều động học sinh và giáo viên đến đây.
Vừa làm vệ sinh vừa cho học sinh để khắc phục lũ để tham gia học tập.
Sau đợt mưa lũ và lốc xoáy do áp thấp nhiệt đới vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có 10 điểm trường học bị tốc mái.
Hư hỏng, 16 điểm trường bị ngập lụt.
Trong đó nhiều điểm trường thuộc các xã vùng bãi ngang, thấp trũng bị chia cắt do nước lũ.
Duy trì việc học cho các em tại các trường điểm này vốn đã khó khăn.
Sau mỗi đợt lũ như thế này lại càng khó khăn hơn.
Đòi hỏi sự nỗ lực của giáo viên và gia đình học sinh.
Việc sau lũ thì thường thì cái công tác vệ sinh và phòng chống một số dịch bệnh hết sức quan trọng.
Trường đã tổ chức y tế là mua một số loại thuốc để phun.
Để khử, để diệt trùng, để làm cho các em đảm bảo sức khỏe cho các em sau lụt.
Tại nhiều địa phương, lực lượng biên phòng, đoàn thanh niên đã đến các điểm trường.
Để cùng thầy và trò dọn dẹp, vệ sinh trường lớp ngay sau khi nước rút.
Hy vọng rằng niềm vui được đến trường bên những trang sách.
Sẽ giúp các em vơi đi những mệt nhọc và nỗi lo khi cơn lũ vừa đi qua.